Châm 4 tại chỗ. Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại tại tỉnh Lào Cai.
Trong đó huyện Văn Bàn bị thiệt hại nặng nề nhất, ước tính hơn 230 tỷ đồng.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Thống kê thiệt hại và lên phương án để người dân sớm ổn định lại đời sống.
Nằm ngay cạnh bờ suối Nhù, gia đình anh Nguyễn Văn Quân tại xã Liêm Phú, huyện Văn Bàn.
bị ảnh hưởng nghiêm trọng sau khi cơn lũ đi qua.
Một phần nhà của gia đình anh đã bị sạt xuống suối.
Nhiều tài sản khác bị ngập nước, hư hỏng.
Nhưng rất may, cả gia đình đã kịp thời sơ tán nên không có thiệt hại về người.
Nước nó vào nhanh lắm, xong rồi một được chắc khoảng được khoảng 10 15 phút gì đấy.
Thì nước nó dâng lên thì không chạy cái gì nữa, thì là chạy người thôi, lúc đấy là chạy người ra.
Hiện tại thì bây giờ đồ đạc thì em chuyển lên trên kia.
Còn nhà này bây giờ chắc dọn dẹp lại.
Đó là.
Đóng cửa để đấy thôi, không dám mở.
Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Văn Bàn đã có 52 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó có 2 nhà phải di chuyển khẩn cấp, 318 ha lúa bị thiệt hại, nhiều công trình giao thông thủy lợi bị hư hỏng.
Ước tính tổng thiệt hại trên địa bàn toàn huyện Văn Bàn trong đợt mưa lũ vừa qua là hơn 230 tỷ đồng.
Huyện đã tổ chức huy động toàn bộ lực lượng.
Từ huyện cho đến cơ sở.
Các xã là xuống dưới địa bàn để hỗ trợ giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Đến thời điểm này thì trên địa bàn thì cũng không có xảy ra những cái thiệt hại về người.
Các nhà bị ngập lụt thì cũng đã được hỗ trợ để đảm bảo cho di chuyển tài sản cũng như là con người đến chỗ an toàn.
Chúng tôi cũng đang tiếp tục tập trung các biện pháp để chỉ đạo nhân dân.
Trong cái việc mà thứ nhất là đảm bảo, tiếp tục đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Ở các khu vực gần khe, gần các vùng hạ lưu.
Ngay sau khi mưa lũ xảy ra, cấp ủy chính quyền tỉnh Lào Cai và huyện Văn Bàn đã huy động lực lượng với phương châm 4 tại chỗ.
Hỗ trợ người dân di chuyển nhà cửa, tài sản, cũng như kiểm tra thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ cho người dân.
Đồng thời, tiếp tục giả soát kiểm tra các khu vực nguy hiểm có nguy cơ sạt lở sau mưa lũ để có phương án di chuyển và hỗ trợ người dân.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Cảnh giác với diễn biến bất thường của thời tiết, không ra sông suối vớt củi, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Còn tại Phú Thọ, mưa to kéo dài trong nhiều ngày đã khiến cho hàng trăm ngôi nhà ở các huyện Thanh Sơn, Tam Nông, Hạ Hòa bị ngập.
Nhiều tuyến đề bao bị tràn, cầu cống bị sập ở các địa phương.
Dạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã có mưa to kéo dài.
Mưa lũ đã làm hai người chết.
Và một người bị thương ở huyện Tân Sơn.
Hàng trăm ngôi nhà bị ngập trong nước.
Di rời khẩn cấp hàng trăm hộ dân các xã ven sông và những hộ có nguy cơ nhà bị ngập nặng tại các huyện Thanh Sơn, Cẩm Khê, Hạ Hòa, Tam Nông đến nơi an toàn.
Cái đợt lũ này thì nó có cái tốc độ rất là nhanh.
Tức là người dân chung quanh vùng trũng đây là không thể nào tức là xoay chuyển kịp nữa cả.
Ao hồ nói chung là mức độ của nhân dân đây thiệt hại rất là lớn.
Và cái trận lũ này là tôi cho rằng là theo tôi được biết đấy.
Thì là nó chỉ có sau lũ năm.
Nhưng mà cái cường độ lũ năm 71 không mạnh mẽ như cái trận lũ năm 2018 này.
Trên địa bàn huyện Thanh Sơn, toàn bộ các tuyến đường huyết mạch gần như bị cô lập.
Thị trấn Thanh Sơn chìm trong biển nước.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ và tập trung nhanh chóng khắc phục hậu quả do hoàn lưu cơn bão số 3 gây ra.
Tỉnh Phú Thọ chỉ đạo các ngành liên quan huy động toàn bộ lực lượng công an, quân đội, quân khu 2 và lữ đoàn công binh 543.
Chủ động triển khai phương án sơ tán các hộ dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Nhất là tại các khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Khu vực thường xuyên bị ngập để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho người dân.
Các huyện lũ lụt thì chúng tôi đều có cử các lực lượng tham gia ứng phó và cứu nạn cứu hộ.
Và đảm bảo an ninh trật tự ở các cái vùng nhân dân bị lũ lụt.
Đến nay thì cơ bản là các cái vùng mà chúng tôi đã huy động.
Lực lượng để đưa người dân đến khu vực an toàn.
Và đảm bảo cái điều kiện sống tối thiểu cho bà con nhân dân.
Tỉnh Phú Thọ cũng yêu cầu các địa phương tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết.
Cắt cử lực lượng trực 24 trên 24 giờ, bố trí đầy đủ các phương tiện cứu hộ.
Cứu nạn, nhất là tại các khu vực bị ngập chia cắt.
Các địa phương tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng của quân khu 2.
Để thực hiện công tác cứu hộ, cứu nạn, đưa người ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đối với những trường hợp.
Người dân do ý thức kém, chủ quan, không tự giác di rời.
Cần có biện pháp kiên quyết để đảm bảo tính mạng cho người dân.
Trong những đợt thiên tai, sự cố và tai nạn xảy ra mỗi năm.
Các lực lượng trên cả nước đã ứng cứu được cho hàng nghìn người.
Tính riêng trong thời gian vừa qua, đã ứng cứu được cho 5.438 người.
Tăng 11% so với năm hai nghìn mười.
Đây là thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Báo cáo của Ủy ban Quốc gia cho biết, năm 2017, trong năm có 16 cơn bão.
Áp thấp nhiệt đới hình thành trên Biển Đông.
Trong đó có 4 cơn bão, bão áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Năm 2017, không tính tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt.
Trên cả nước xảy ra 2.709 vụ thiên tai, tai nạn, sự cố, làm chết 997 người.
mất tích hai trăm bảy mươi năm người bị thương một hai trăm tám mươi người

trong đó có tám cơn bão bốn áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta

các đơn vị chuyên trách chú động nắm chắc tình hình that dr culturally control all of them
Các đơn vị chuyên trách chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu đề xuất.
Xử lý có hiệu quả các tình huống.
đại vi lanía than japanese
Thưa quý vị, tối nay tại khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, Đồng Lộc, bài ca bất tử.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các tỉnh.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh.
Cùng dự còn có các nhân chứng lịch sử và thân nhân gia đình của 10 nữ thanh niên xung phong.
Đã anh dũng hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc huyền thoại cùng hàng ngàn người dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Trong không khí hào hùng của những ngày tháng 7 lịch sử.
Cả nước đang hướng tới kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ với nhiều hành động thiết thực.
Để tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn, tri ân các thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Hòa trong không khí đó, hôm nay tại ngã ba Đồng Lộc.
Địa danh huyền thoại, mảnh đất thiêng liêng, thấm đẫm máu đào của các anh hùng liệt sĩ.
Chúng ta cùng nhau trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng.
Gửi đến các đồng chí lão thành, các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân các gia đình.
Thương binh liệt sĩ cùng toàn thể đồng bào, đồng chí lời thăm hỏi ân cần và những tình cảm tri ân sâu sắc.
Cũng tại lễ kỷ niệm, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã trao 18 sổ tiết kiệm của ban tổ chức.
Cho thân nhân 10 nữ liệt sĩ, các anh hùng, thân nhân các anh hùng chiến đấu tại ngã ba Đồng Lộc.
Hôm nay, Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với các sở ngành thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo đã có buổi làm việc với Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Hải quan thành phố.
Tại Sở Xây dựng, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Giúp rút ngắn thời gian giải quyết công việc cho các cá nhân tổ chức.
Đồng thời đề nghị đơn vị đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, tăng cường đối ngoại với người dân.
Doanh nghiệp, nâng cao chất lượng phục vụ và tạo hiệu quả bền vững trong thời gian tới.
Làm việc với Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu.
Hải quan thành phố cần phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Ứng dụng công nghệ thông tin, trang thiết bị hiện đại, triển khai hệ thống giám sát hải quan tự động.
Tại nhiều nơi, cắt giảm thời gian chờ đợi, chi phí, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Đồng thời phải xử lý nghiêm những trường hợp cán bộ, nhân viên có dấu hiệu tiêu cực.
Trong quá trình giải quyết thủ tục cho doanh nghiệp và người dân.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hai nước Pháp và Nga sẽ phối hợp cùng chuyển hàng viện trợ nhân đạo.
Tới khu vực Đông Ghouta ở Syria.
Thông báo từ phủ Tổng thống Pháp cho biết, hoạt động phối hợp vận chuyển hàng viện trợ tới Syri.
Là một phần trong nghị quyết của Hội đồng Bảo.
An Liên Hợp Quốc, có mục đích giúp thường dân tại khu vực Đông Guta.
Có cơ hội tiếp cận dễ dàng hơn với hàng viện trợ nhân đạo.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Pháp cũng ra thông báo cho biết máy bay vận tải của Nga.
Sẽ chở hàng viện trợ nhân đạo tới căn cứ không quân của Nga ở Hmeimim, Syria.
Trước khi chuyển tới khu vực Đông Guta.
Pháp và Nga đã thảo luận kỹ về quá trình vận chuyển hàng viện trợ.
Đồng thời nhất trí không để hoạt động nhân đạo này bị hiểu sai.
Hoặc sử dụng phục vụ cho các mục đích chính trị.
Hàng nghìn người dân Iraq đã xuống đường biểu tình ở thủ đô Baghdad.
Và các thành phố ở miền Nam để phản đối các dịch vụ công yếu kém.
Hàng trăm người biểu tình đã tập trung ở một trong những quảng trường chính.
Ở thủ đô Baghdad, có người đã sử dụng các biểu ngữ bày tỏ sự phản đối.
Và hô những khẩu hiệu. Cảnh sát chống bạo động đã sử dụng vòi rồng.
Để giải tán đám đông. Còn ở tỉnh Basra, khoảng 3.000 người biểu tình.
Đã tụ tập bên ngoài trụ sở của chính quyền tỉnh. Theo các
Nhà phân tích chính trị, biểu tình lan rộng ở nhiều địa phương của Iraq.
Là hết sức nguy hiểm nếu không có biện pháp xử lý kịp thời.
Và triệt đề những vấn đề cấp bách hiện nay. Các phe nhóm chính trị.
Không gạt bỏ được bất đồng, quốc gia Trung Đông này có thể sẽ rơi.
Vào vòng xoáy của cuộc khủng hoảng thực sự như những gì đã diễn ra.
Ở nhiều nước Trung Đông và Bắc Phi cách đây 7 năm.
Đám cháy rừng ở bang miền Tây California của Mỹ đã tăng gần gấp đôi diện tích.
Chỉ trong vòng 3 ngày vừa qua. Trước đó đã có một lính cứu hỏa.
Bị thiệt mạng do đám cháy.
Bộ Nông nghiệp Mỹ nêu rõ đám cháy có tên gọi là Ferguson đang lan rộng.
Và hiện đã bao phủ một khu vực rộng khoảng 9.200 hectare.
Song lực lượng cứu hỏa chỉ kiểm soát được 7% diện tích.
Hơn 2.700 lính cứu hỏa được huy động để dập tắt đám cháy bùng phát.
Hồi tuần trước tại rừng Sierra Nevada. Hiện chưa thể dự báo khi nào.
Đám cháy có thể được khống chế hoàn toàn. Đám cháy Ferguson vượt tầm kiểm soát.
Do khu vực rừng Sierra Nevada có tới 89.
Triệu cây chết khô trong 2 năm vừa qua, cũng như nhiều bụi cỏ khô.
Do tình trạng hạn hán kéo dài nhiều năm. Cùng với California, các bang Alaska.
Colorado và Oregon cũng đang phải hứng chịu hàng loạt vụ cháy rừng cao kỷ lục từ trước tới nay.